Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Akka Moha Sena Padei Techo Hun Sen.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia bắt đầu thăm chính thức Việt Nam trong 2 ngày 20 và 21 tháng 12.
Đây là chuyến công du tới Việt Nam lần thứ hai kể từ khi ông Hun Sen được tái bổ nhiệm làm Thủ tướng Vương quốc Campuchia vào tháng 9 năm 2000.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Campuchia Hun Sen và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Đã diễn ra long trọng tại Phủ Chủ tịch. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì lễ đón.
Trước đó, Thủ tướng Hun Sen cùng đoàn đại biểu đã đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau lễ đón chính thức, hai nhà lãnh đạo đã hội đàm. Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Với việc thực hiện đường lối đối ngoại, hai nước cần tăng cường hơn nữa đoàn kết và hợp tác, tôn trọng các lợi ích chính đáng của nhau.
Hợp tác xử lý tốt những vấn đề còn tồn tại, duy trì môi trường hòa bình, ổn định cũng như tăng cường hơn nữa tình hữu nghị.
Và tình cảm tốt đẹp của nhân dân hai nước để xứng đáng với sự hy sinh xương máu của các thế hệ đi trước, đồng thời đáp ứng mong đợi của nhân dân hai nước.
Hai bên cam kết tích cực phối hợp tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước 24 tháng 6 năm 1967.
Tháng 6 năm 2017 nhằm tăng cường sự hiểu biết.
Nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ trẻ. Nhân dịp này, hai bên nhất trí sớm thống nhất thời gian tổ chức kỳ họp lần thứ 15.
Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia trong năm 2000.
Về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, hai bên nhất trí giao Bộ Thương mại Campuchia và Bộ Công thương Việt Nam.
Đàm phán sớm thống nhất các nội dung còn vướng mắc để sớm ký kết hiệp định thương mại biên giới Việt Nam Campuchia.
Thủ tướng Samdech Hun Sen bày tỏ vui mừng được đến thăm chính thức Việt Nam lần thứ hai.
Sau khi được bổ nhiệm làm Thủ tướng Vương quốc Campuchia nhiệm kỳ 5.
Chúc mừng những thành tiệu quan trọng mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Như chính trị, xã hội, kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, đời sống người dân được cải thiện, quốc phòng an ninh được đảm bảo.
Và chúc mừng những thành tiệu đối ngoại quan trọng mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng Samdech Hun Sen khẳng định chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của đoàn.
Nhằm thúc đẩy mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác toàn diện giữa hai nước tiếp tục phát triển sâu rộng và vững chắc trong thời gian tới.
Thủ tướng Samdech Hun Sen cũng bày tỏ cảm ơn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam anh em.
Về sự ủng hộ quý báu và giúp đỡ trí tình đã dành cho chính phủ và nhân dân Campuchia trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước hiện nay.
Nhân dịp này, Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã trân trọng mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sang thăm Vương quốc Campuchia trong năm 2000.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chân thành cảm ơn và nhận lời.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã cùng chứng kiến lễ ký kết ba văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Trong chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Do ngài Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu, đang thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Do Thủ tướng Techo Hun Sen dẫn đầu sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Đây là sự kiện quan trọng thể hiện sâu sắc mối quan hệ giữa hai nước.
Tổng Bí thư bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Việt Nam và Campuchia mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu mà Đảng, nhân dân Campuchia, Chính phủ Hoàng gia.
Và nhân dân Campuchia đã dành cho Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trước đây cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui mừng được sang thăm lại Việt Nam, cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm chân thành nhất.
Thủ tướng Hun Sen đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai đảng, làm nòng cốt thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước và nhân dân hai nước.
Bày tỏ cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ giúp đỡ to lớn, quý báu, vô tư, trong sáng, kịp thời, có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Campuchia trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Cứu đất nước và nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng, ngăn chặn chế độ diệt chủng quay trở lại, cũng như trong sự nghiệp hòa hợp dân tộc, xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Thủ tướng Hun Sen đã thông báo với Tổng Bí thư về kết quả tốt đẹp của cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu.
Bày tỏ sự chia sẻ với những thiệt hại và mất mát của nhân dân các tỉnh miền Trung Việt Nam do lũ lụt gây ra, khẳng định dù tình hình thế giới có thay đổi như thế nào thì quan hệ Việt Nam Campuchia cũng không thể thay đổi.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen.
Hoàn nghênh trước những kết quả của cuộc hội đàm giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hun Sen, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng nhận thấy mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước đã có những bước phát triển tích cực trong thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ Quốc hội, Chính phủ, nhân dân Campuchia.
Sẽ luôn sát cánh bên Đảng Nhân dân Campuchia CPP và chân thành mong muốn CPP sẽ giành chiến thắng lớn trong cuộc bầu cử Hội đồng xã phường năm 2017 và bầu cử Quốc hội năm 2018.
Tiếp tục với các thông tin thời sự quan trọng khác, dù ngân sách trung ương còn nhiều khó khăn, song thủ đô Hà Nội cần được ưu tiên hơn theo đúng quy định của pháp luật.
Đây là ý kiến được đưa ra tại cuộc họp lấy ý kiến về dự thảo nghị định quy định về một số cơ chế tài chính ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào chiều nay 20 tháng 12.
Tại buổi thảo luận, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng nếu nghị định này thay thế Nghị định số 123 và Nghị định số 112 của Chính phủ.
Quy định về một số cơ chế tài chính ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội mà không đặc thù hơn, không mở hơn thì cần xem xét lại.
Kết thúc phiên thảo luận lấy ý kiến, đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều nhất trí ưu tiên cho Hà Nội theo đúng tinh thần điều 21 của Luật Thủ đô.
Tuy nhiên, Hà Nội cũng cần có những chính sách và giải pháp hiệu quả để sử dụng hiệu quả nhất nguồn lực tài chính được ưu tiên.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết quy định về mức thu nộp miễn giảm phí và lệ phí tòa án.
Cụ thể, đối với mức án phí không đồng, một số ý kiến cho rằng nên quy định ngay thuộc diện miễn án phí.
Riêng về mức án phí 200.000 đồng nên giữ nguyên mức này dù thực tế có nhiều vụ án mà những thiệt hại của nó.
Thấp hơn nhiều mức chi phí cơ quan nhà nước phải bỏ ra để điều tra xét xử.
Sau khi thống nhất thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất sửa pháp lệnh thành nghị quyết quy định về mức thu nộp miễn giảm phí và lệ phí tòa án, áp dụng thủ tục rút gọn.
Với sự nhất trí cao của các đại biểu, nghị quyết này sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm.
2017. Trong khuôn khổ chuyến thăm Thái Lan, hôm nay Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đồng chủ trì đối thoại cấp cao lần thứ nhất giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan đăng cai tổ chức đối thoại cấp cao lần thứ nhất tại thủ đô Bangkok.
Tại đối thoại cấp cao lần thứ nhất, hai bên nhất trí cho rằng trong những năm qua, trên cơ sở các hiệp định, thỏa thuận đã ký giữa hai nước, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan không ngừng được thúc đẩy có trọng tâm, trọng điểm, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực, nhất là trong hợp tác an ninh, cảnh sát, trao đổi đoàn học tập kinh nghiệm, hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.

Thủy điện Lai Châu được khởi công ngày 5 tháng 1 năm 2011, tổng mức đầu tư 35.700 tỷ đồng. Đây là công trình thủy điện lớn thứ ba được xây dựng trên sông Đà, là bậc thang trên của thủy điện Sơn La, Hòa Bình.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, theo tính toán, trong giai đoạn 10 đến 20 năm tới, hàng năm chúng ta cần thiết phải bổ sung thêm từ 5.000 đến 7.000 MW công suất nguồn điện mới.
Vì vậy, Bộ Công Thương và EVN cần tiếp tục tập trung đầu tư phát triển nguồn và hệ thống lưới điện, chú trọng nguồn vốn đầu tư ngoài nhà nước nhằm bảo đảm cơ cấu điện năng hợp lý, đáp ứng đầy đủ, ổn định nhu cầu điện năng, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Cũng nhân dịp này, Phó Thủ tướng đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ tặng huân chương lao động các hạng nhất, nhì và cờ thi đua của Chính phủ cho một số tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trước tình hình mưa lũ gây thiệt hại cho tỉnh Quảng Ngãi, sáng nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã thăm tặng quà cho đồng bào bị thiên tai tỉnh Quảng Ngãi.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chia sẻ những mất mát thiệt hại mà Quảng Ngãi phải hứng chịu do thiên tai thời gian qua, đồng thời yêu cầu Quảng Ngãi phải thực hiện ngay những nhiệm vụ.
Cụ thể là hỗ trợ tích cực những gia đình bị thiệt hại nặng nề, những gia đình có người tử vong, bị thương, không để dân bị đói, bị rét, không để học sinh nghèo vùng lũ bỏ học, có kế hoạch chăm lo Tết cho bà con vùng lũ.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 200 triệu đồng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ngãi để bước đầu khắc phục hậu quả thiên tai. Đồng thời, trao hỗ trợ trực tiếp 20 suất quà cho 20 gia đình bị thiên tai huyện Mộ Đức.
Nhân dịp này, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam cũng trao 200 triệu đồng cho Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Quảng Ngãi, trao 10 suất quà cho 10 học sinh nghèo vượt khó huyện Mộ Đức.
Cũng tại Quảng Ngãi, huyện miền núi Sơn Tây vừa xảy ra sạt lở núi nghiêm trọng. Vụ sạt lở khiến toàn xã Sơn Long bị cô lập hoàn toàn, gần 600 hộ dân rơi vào tình cảnh khó khăn vì bị chia cắt nhiều ngày.
Sạt lở núi trên đường Trường Sơn Đông, xã Sơn Dung, huyện Sơn Tây làm 5 ngôi nhà của người dân bị.
Sập hư hỏng, đe dọa tính mạng và tài sản của nhiều hộ dân trong vùng. Do khối lượng sạt lở khoảng 70.000 mét khối nên sau 2 ngày xảy ra sự cố, tuyến đường chính vẫn chưa được thông tuyến.
Điều này khiến 600 hộ dân với 2.100 nhân khẩu của xã Sơn Long vẫn bị cô lập. Sự cố làm cho đồng bào dân tộc Ca Dong nơi đây rơi vào cảnh khốn khó.
Chính quyền địa phương đang lo ngại nếu tình trạng cô lập kéo dài, nguồn lương thực dự trữ không còn thì hàng trăm hộ dân có nguy cơ thiếu ăn.
Hiện huyện miền núi Sơn Tây đang tập trung lực lượng, sử dụng phương tiện cơ giới, xử lý các điểm sạt lở để thông tuyến, không để cô lập kéo dài, ảnh hưởng đời sống đồng bào nơi đây.
Hôm nay tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ công bố quyết định và trao thẻ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam giai đoạn
Đến tham dự buổi lễ có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Tại buổi lễ công bố quyết định và trao thẻ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện lãnh đạo Hội Nhà báo đã nêu rõ những hướng dẫn, quy định về việc đổi, cấp thẻ hội viên Hội Nhà báo Việt Nam giai đoạn 2016-2020 cũng như những đối tượng hội viên đủ điều kiện và tiêu chuẩn được cấp thẻ.
Việc đổi, cấp thẻ giai đoạn 2016-2020 cho hội viên Hội Nhà báo Việt Nam nhằm góp phần nâng cao chất lượng hội viên, củng cố và góp phần hoàn thiện tổ chức hội phù hợp với yêu cầu.
Nhiệm vụ của Hội Nhà báo Việt Nam trong thời kỳ mới. Đây cũng là dịp để các cấp hội rà soát lại tiêu chuẩn, phẩm chất của từng hội viên ngay từ cấp chi hội để thẻ hội viên thật sự là giấy chứng nhận tư cách, tiêu chuẩn theo quy định về đạo đức nghề nghiệp người làm báo Việt Nam.
Chuyển sang các tin tức quốc tế, ngay sau vụ ám sát đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ Andrei Karlov, các nhà lãnh đạo ở các nước trên thế giới đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công này, đồng thời bày tỏ cam kết chống lại chủ nghĩa khủng bố.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cho biết ông bàng hoàng trước hành vi khủng bố này và nhấn mạnh rằng những hành động tấn công các nhân viên ngoại giao và dân thường là không thể tha thứ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định vụ giết hại đại sứ Karlov.
Là hành vi gây hấn nhằm phá hoại quan hệ Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Sự việc này nhằm phá hoại mối quan hệ giữa Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran, cũng như tiến trình hòa bình tại Syria cùng với các quốc gia khác đang thúc đẩy.
Câu trả lời chỉ có thể là tăng cường chống khủng bố.
Chúng tôi đã điều động một nhóm điều tra đến Ankara để làm việc cùng với các đối tác Thổ Nhĩ Kỳ nhằm truy quét những kẻ khủng bố.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry đã mô tả vụ ám sát là hành vi vi phạm quyền của các nhà ngoại giao trong việc thúc đẩy và đại diện cho đất nước của mình trên toàn thế giới một cách an toàn.
Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cũng lên án vụ tấn công khủng bố man rợ nhằm vào các nhà ngoại giao.
Những kẻ khủng bố Hồi giáo cùng với mạng lưới khủng bố toàn cầu và khu vực sẽ bị tiêu diệt khỏi trái đất.
Đây cũng là sứ mệnh mà chúng ta sẽ thực hiện cùng với những người yêu tự do.
Tại Pháp, Ngoại trưởng Jean-Marc Ayrault mạnh mẽ lên án vụ sát hại, gọi đây là hành động hèn hạ.
Chúng tôi lên án hành động khủng khiếp này và xin gửi lời chia buồn đến gia đình của đại sứ Karlov và người dân Nga.
Chúng tôi cần phải chiến đấu đến cùng với chủ nghĩa khủng bố. Pháp luôn luôn đoàn kết với Nga cũng như Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại châu Á, Ngoại trưởng các nước Trung Quốc và Ấn Độ hôm nay cũng lên án gay gắt vụ tấn công khủng bố dã man và tàn bạo nhằm vào nhà ngoại giao Nga.
Và khẳng định sẵn sàng hợp tác với cộng đồng quốc tế để ủng hộ những nỗ lực và hành động của Nga đấu tranh chống khủng bố.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước vụ ám sát nhằm vào đại sứ Liên bang Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình nêu rõ.
Việt Nam lên án mạnh mẽ vụ tấn công bằng súng khiến đại sứ Liên bang Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ Andrei Karlov bị thiệt mạng.
Chúng tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đến chính phủ, nhân dân Nga cùng gia đình đại sứ Andrei Karlov và tin tưởng rằng tội ác này sẽ bị trừng trị thích đáng.
Cũng trong lúc này, người dân toàn thế giới cũng chưa hết bàng hoàng về thảm kịch xe tải đâm vào chợ Giáng sinh đông đúc ở trung tâm thủ đô Berlin vào rạng sáng nay, khiến ít nhất 12 người thiệt mạng.
Theo những nguồn tin từ cảnh sát Đức, đây có thể là một vụ khủng bố có chủ ý.
Trong một thông báo trên mạng xã hội Twitter.
Các điều tra viên Đức khẳng định có bằng chứng cho thấy chiếc xe tải đã cố ý lao vào đám đông tại khu chợ Giáng sinh.
Nhiều khả năng đây là một vụ tấn công khủng bố.
Hiện cơ quan điều tra đã bắt giữ một nam giới được cho là người điều khiển chiếc xe tải nói trên.
Người này là người tị nạn đến từ Afghanistan, 23 tuổi, di cư đến Đức hồi tháng 2 vừa qua, từng có tiền án tiền sự, song không dính líu đến các tổ chức khủng bố.
Đến nay, các lực lượng an ninh Đức vẫn tiếp tục phong tỏa hiện trường để tiến hành điều tra.
Trước đó, vào lúc 2 giờ sáng nay theo giờ Hà Nội, một chiếc xe tải lớn bất ngờ lao vào đám đông tại khu chợ Giáng sinh ở quảng trường Breitscheidplatz, phía tây Berlin.
khiến ít nhất 12 người thiệt mạng và khoảng 50 người khác bị thương.
Nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới đã gửi thông điệp thể hiện tình đoàn kết với người dân Đức và cùng lên án hành động khủng bố đẫm máu này.